Dịch COVID-19 khiến cho nhiều hoạt động văn hóa bị hủy bỏ hoặc tạm dừng.
Đây vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội để những người làm nghệ thuật sáng tạo.
Mở ra những hướng tiếp cận mới cho khán giả yêu nghệ thuật đối với các tác phẩm.
Mới đây tại Hà Nội, để giúp cho công chúng có không gian thưởng lãm nghệ thuật.
Vừa an toàn vừa chất lượng, Lunat Art đã giới thiệu tới công chúng thủ đô.
Triển lãm tranh sơn mài, biểu hiện và trừu tượng mà không tổ chức khai mạc quy mô.
Nhằm bảo đảm quy định về an toàn trong mùa dịch.
Biểu hiện và trừu tượng là tên buổi triển lãm Lunet E giới thiệu đến công chúng.
Thủ đô tại số 1 đường Thanh Niên. Triển lãm đã giới thiệu tới công chúng hơn 40 tác phẩm.
Nghệ thuật tranh sơn mài đặc sắc của bốn họa sĩ nổi tiếng tại Việt Nam là Nguyễn Văn Chuyên.
Diệp Quý Hải, Mai Đắc Linh và Trần Ngọc Hưng. Mỗi người một phong cách hội họa khác nhau.
Song đều khơi dậy cho người xem cách cảm về cái đẹp trong nghệ thuật hội họa.
Triển lãm tranh sơn mài biểu hiện và trừu tượng.
Đã giúp công chúng có một cái nhìn khác trên chất liệu sơn mài, một chất liệu truyền thống của người Việt.
Ngoài việc đến trung tâm để thưởng lãm tranh, bạn yêu tranh có thể truy cập vào fanpage.
Hoặc trên website lunese.vn để theo dõi và thưởng lãm nét đẹp của tranh sơn mài Việt Nam qua triển lãm lần này.